Liên quan đến vụ vận chuyển trái phép chất ma túy số lượng lớn, vừa qua cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 tháng đối với Phạm Văn Trung, trú tại thành phố Hải Dương về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó Trung bị phát hiện nhận một kiện hàng bên trong nghi có chứa chất ma túy.
Trung khai nhận số hàng bên trong kiện hàng đã nhận là ma túy được gửi từ Liên bang Đức về Việt Nam.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng thu giữ 6 túi ni lông, 6 túi giấy bạc, 2 gói giấy màu xanh, bên trong đều chứa chất bột màu vàng cát.
Kết quả giám định là ma túy loại MDMA với tổng khối lượng gần 7 kg.
Cũng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, bị cáo Phạm Đình Huy trú tại quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng tuyên phạt mức án tù chung thân. Theo cáo trạng vào chiều ngày
Huy vừa mua một lượng lớn ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về để bán lại cho các con nghiện.
Các trinh sát đã tiếp cận và khống chế Huy thành công, thu giữ 1 kg kentamin, 1.000 viên thuốc lắc, 27 gói ma túy dạng cà phê, một súng ngắn, 24 viên đạn, nhiều tăng vật khác.
Ngoài việc thu giữ số tăng vật nêu trên, cơ quan công an còn thu giữ thêm 27 gói ma túy dạng mới được ngụy trang trong các gói cà phê.
Vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ, đối tượng Nguyễn Hồng Quân trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh tạm giữ.
Trước đó vào lúc 3 giờ ngày 13 tháng 11 trên đoạn đường TL 784 thuộc xã Cầu Khởi, huyện Dương Minh Châu đã xảy ra vụ tai nạn giao thông khiến một nạn nhân tử vong.
Đối tượng gây ra vụ tai nạn đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an xác định các đối tượng gây ra tai nạn là Nguyễn Hồng Quân cùng với ba đối tượng khác đang lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh nên đã truy tìm các đối tượng để làm rõ.
Công an xác định Nguyễn Hồng Quân là người cầm lái gây ra vụ tai nạn nói trên.
Ba đối tượng gồm Trần Văn Hiền, Đặng Văn Hậu và Đỗ Chí Nhân vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang tạm giữ về hành vi đánh bạc.
Trước đó, công an huyện Long Mỹ đã bắt quả tang 18 đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức cá độ qua mạng, trong đó có 3 đối tượng trên.
Kiểm tra tại hiện trường và trên người các đối tượng, cơ quan công an tạm giữ trên 40 triệu đồng, 23 điện thoại.
Máy chơi game, 20 xe mô tô.
Ngoài tạm giữ hình sự ba đối tượng trên, cơ quan công an đang tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng còn lại.
Bình khí cười N2O trọng lượng khoảng 650 kg, không có hóa đơn chứng tử, không rõ nguồn gốc.
Vừa được các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Phú Yên phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh phát hiện.
Tiến hành kiểm tra xe tải do tài xế Lương Hồng Chính, chú huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Điều khiển theo hướng Bắc Nam.
Nam Bắc trên tuyến quốc lộ 1, lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe chở 50 bình khí cười N2O.
Có trọng lượng khoảng 650 kg, không có hóa đơn chứng tử, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Lực lượng công an đã bàn giao cho Cục Quản lý Thị trường tỉnh tạm giữ số khí cười trên.
Để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thực hiện hàng loạt vụ đột nhập vào nhà dân trộm cắp tài sản trị giá lên đến 2 tỷ đồng.
Hàng tỷ đồng, hai đối tượng là Nguyễn Thanh Sơn tên gọi khác là Tí Em.
Và Nguyễn Hoài Thanh còn gọi là Vinh, cùng chú tại thành phố Tây Ninh.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tây Ninh tạm giữ để điều tra.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh phối hợp với Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Bắt khẩn cấp hai đối tượng là Sơn và Thanh, thu giữ nhiều trang sức bằng vàng trị giá trên 78 triệu đồng.
Hai xe mô tô cùng nhiều dụng cụ gây án.
Bước đầu cả hai khai nhận vào ban đêm đã rủ nhau mang dụng cụ cắt khóa đột nhập vào các gia đình sơ hở.
Tìm tài sản có giá trị như vàng, tiền trộm cắp rồi tẩu thoát.
Để tránh bị lực lượng công an phát hiện, Sơn đã thuê nhà ở huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh để ở.
Sau đó liên hệ với Thanh xuống Tây Ninh để thực hiện hành vi phạm tội.
Tính đến thời điểm bị bắt, cả hai đã thực hiện 10 vụ trộm gây thiệt hại khoảng 2 tỷ đồng.
Với hành vi cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Thanh thiếu niên có liên quan đã bị công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ.
Tối ngày 18 tháng 8 năm 2023, đối tượng Lê Quang Tú, chú tại thành phố Huế, rủ nhóm Thủy Vân gồm khoảng 17 thanh thiếu niên.
Và nhóm Hải Triều khoảng 10 thanh thiếu niên điều khiển xe mô tô và mang theo nhiều hung khí như dao.
Kiếm tự chế, vỏ chai bia, đi tìm nhóm thanh thiếu niên Thuận An và Thủy Dương.
Để giải quyết mâu thuẫn cá nhân.
Khi đến đường Tố Hữu, phường Xuân Phú, tp Huế, nhóm Tú phát hiện nhóm 13 thanh thiếu niên.
Trong đó có Hồ Công Đạt, sinh năm 2008, cũng mang theo hung khí trên đường.
Nghĩ nhóm Đạt là nhóm Thuận An nên nhóm Tú đã đuổi theo, dùng dao kiếm tự chế gây thương tích cho Đạt.
Khiến nhập viện cấp cứu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đã khởi tố vụ án và khởi tố 26 bị can.
Liên quan đến thông tin được các trang mạng xã hội đăng tải.
Cảnh báo người lạ đưa tiền tiếp cận học sinh ở cổng trường tại quận 12 nhằm bắt cóc.
Công an quận 12 tp Hồ Chí Minh cho biết đây là thông tin sai sự thật.
Trước đó vào ngày 23 tháng 11, trên mạng xã hội và một số trang báo lan truyền bài viết có nội dung.
Cảnh báo người lạ đưa tiền tiếp cận học sinh ở cổng trường với mục đích là cảnh báo phương thức thủ đoạn.
Có đối tượng tiếp cận cho tiền các học sinh trên địa bàn nhằm mục đích xấu.
Đồng thời đăng công văn số 234 do hiệu trưởng trường tiểu học Hà Huy Giáp ký.
Về công tác phối hợp đảm bảo an ninh an toàn cho học sinh, phòng tránh kẻ gian xâm hại, bắt cóc trước cổng trường.
Trong đó thì có nêu vụ việc xảy ra tại trường Trung học cơ sở Tô Ngọc Vân với một số nội dung chưa chính xác.
Từ đó có các luồng thông tin cho rằng vụ việc xảy ra tại trường trung học cơ sở Tô Ngọc Vân.
Là vụ gian cảnh bắt cóc học sinh gây tâm lý hoang mang trong nhân dân.
Qua xác minh, công an quận 12 xác định không có nội dung như các trang mạng xã hội đã đưa tin.
Cơ quan công an đề nghị các đơn vị, cơ quan doanh nghiệp, trường học và đặc biệt là các cơ quan báo chí.
Khi phát hiện các vụ việc đối tượng có dấu hiệu nghi vấn, cần báo cho cơ quan công an gần nhất.
Để kịp thời xác minh, xử lý vụ việc, tránh tình trạng là lan tỏa chia sẻ các thông tin chưa có căn cứ.
Chưa được xác minh chính xác từ các cơ quan chức năng, gây tâm lý hoang mang, lo lắng.
Ảnh hưởng đến đời sống tinh thần của người dân.
Thưa quý vị, dù đã có sự thay đổi so với trước đây, nhưng hiện nay thì tại nhiều trường học.
Tư vấn tâm lý học đường vẫn đang là hoạt động kiêm nhiệm của giáo viên.
Những giáo viên này thì cũng chỉ được tham gia tập huấn để làm thêm nhiệm vụ tư vấn tâm lý mà chưa được đào tạo bài bản.
Trong khi đó thì những bất ổn tâm lý của học sinh là vấn đề nhức nhối khi mà thời gian qua đã liên tục xuất hiện.
Các biểu hiện tiêu cực như là bạo lực học đường, bắt nạt trên mạng, học sinh bị rối nhiễu tâm lý dẫn đến hành vi lệch lạc tiêu cực.
Chính vì vậy, mới đây, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn cho biết, Bộ đã thống nhất với Bộ Nội vụ sắp tới có thêm một vị trí làm.
Chuyên về tư vấn tâm lý học đường trong nhà trường để đáp ứng nhu cầu tham vấn tâm lý tại mỗi trường học.
Phòng tư vấn tâm lý của trường Trung học cơ sở Thăng Long, mặc dù được xây dựng sớm nhất tại Hà Nội.
Nhưng cũng không có chuyên gia tư vấn mà hoàn toàn là giáo viên kiêm nhiệm.
Hiện nay việc duy trì phòng tham vấn tâm lý.
Mặc dù có tới 5 giáo viên xung phong, nhưng chính điều này đã khiến cho cấp quản lý cũng phải gặp khó trong việc sắp xếp thời khóa biểu.
Thực tế là nếu mà một giáo viên, một người được đào tạo chuyên sâu về tâm lý, họ phụ trách hoàn toàn cái phần việc này.
Thì học sinh cũng dễ dàng để có thể chia sẻ hơn.
Chúng tôi rất cần những cử nhân, những sinh viên ra trường được đào tạo hẳn hoi về tham vấn tâm lý học đường.
Để có thể tham gia vào công tác giáo dục của nhà trường.
Và mỗi một trường đều rất cần có những thành viên như thế.
Bởi họ được đào tạo rất là bài bản và có rất là nhiều những cái tài liệu quý mà chúng tôi có thể được tham khảo thêm.
Theo tính toán, mỗi trường có từ 1.000 đến 3.000 học sinh nhưng chỉ có từ 1 đến 2 giáo viên kiêm nhiệm.
Trong khi đó, số liệu được Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra.
Cứ khoảng 5.200 học sinh thì có một vụ đánh nhau và cứ hơn 11.000 học sinh thì có một em buộc thôi học.
Bình quân cứ khoảng 15 học sinh thì.
Có một em gặp vấn đề rất lớn về mặt tâm lý.
Như vậy thì với số lượng học sinh của trường cũng như cái cán bộ giáo viên nhân viên của trường.
Nhà trường cần cái sự hiệu quả cũng như là tiếp cận kịp thời tất cả các em.
Bởi vì nếu như tỷ lệ chúng ta nhìn nhận như vậy.
Trong một lớp có thể là nếu như một lớp bình thường có thể là khoảng 2, 3 bạn có vấn đề mặt tâm lý.
Và đối với việc tư vấn tâm lý thì không chỉ là một phút hay là một cái cuộc gặp gỡ.
Mà nó cần cả một quá trình dài, thậm chí có.
Nó tính bằng tháng.
Hiểu rõ được tầm quan trọng của tham vấn tâm lý trong trường học.
Tại ngôi trường này, các buổi nói chuyện với chuyên gia tâm lý đã được đưa vào thời khóa biểu hàng tuần.
Ở đây các em đã được chia sẻ nhiều vấn đề vướng mắc.
Từ những áp lực trong học tập đến những vấn đề tâm sinh lý.
Những vấn đề trầm trọng hơn có thể trực tiếp đến trao đổi với các chuyên gia tâm lý.
Đầu tiên thì các bạn học sinh có thể đến một cách tự nguyện.
Nghĩa là bản thân các bạn ấy biết, đã biết và có nhu cầu các bạn ấy đến.
Cũng có những trường hợp mà giáo viên hoặc là phụ huynh chuyển gửi các bạn ấy đến.
Và đầu tiên, bước đầu tiên sẽ luôn luôn là xây dựng mối quan hệ.
Bởi vì đầu tiên khi mà bạn đi bước vào phòng.
Mình và bạn ý đang là hai người lạ.
Mình sẽ phải xây dựng mối quan hệ để bạn ấy cảm thấy là bạn ấy được cảm thấy an toàn.
Được tôn trọng và được thấu hiểu, được lắng nghe.
Quá trình làm việc có thể kéo dài từ 5 đến 8 buổi.
Cho những vấn đề rất phức tạp thì có thể 8 buổi đều đặn.
Tần suất có thể một tuần một lần hoặc 2 tuần một lần hoặc dài hơn.
Mà các bạn đồng ý, em có thể thỏa thuận với các bạn.
Và cái quá trình gọi là tham vấn.
Nó sẽ có thể kết thúc được khi mà các bạn đã phần nào học được cái kỹ năng.
Và tính đến cái chuyện là nếu trong tương lai gặp lại cái vấn đề đó.
Thì các bạn vẫn có thể tự ứng phó được.
Thực tế đã có nhiều vụ bạo lực học đường.
Chủ yếu rơi vào lứa tuổi từ 14 đến 15.
Việc học ở giai đoạn này cũng bắt đầu có nhiều áp lực.
Bởi những kỳ thi cuối cấp.
Việc bổ sung thêm một chuyên viên tâm lý là điều cần thiết.
Tuy nhiên, thực tế hiện nay vẫn còn đang có sự chênh lệch.
Giữa các trường tư thục và công lập.
Chưa kể đến yếu tố vùng miền.
Hy vọng cùng với việc sửa đổi thông tư 16.
Quy định các vị trí việc làm trong nhà trường.
Sẽ phần nào thay đổi được sự chênh lệch này.